Thưa quý vị, ngày hôm qua, Thủ tướng Libya Abdul Hamid Dbeibah đã cách chức nữ ngoại trưởng Najla El Mangoush.
Vì bà Marcos trước đó đã bị bí mật gặp người đồng cấp Israel Eli Cohen tại Italia.
Quyết định trên được đưa ra trong bối cảnh cuộc gặp giữa bà Mangos và Ngoại trưởng Israel đã vấp phải sự phản đối trong nước.
Dẫn tới biểu tình tại một số thành phố của Libya.
Đây là cuộc gặp gây tranh cãi bởi Libya không chính thức công nhận Israel và hiện đa số đảng phái chính trị tại Libya đều ủng hộ cuộc đấu tranh của Palestine.
Cuộc gặp giữa bà Mangos và Ngoại trưởng Israel đã dẫn đến căng thẳng chính trị trong nội bộ Libya.
Những người biểu tình đã đến trụ sở Bộ Ngoại giao Libya vào tối ngày 27 tháng 8, gây ra một số hư hại đối với mặt ngoài tòa nhà.
Trước đó một ngày, Thủ tướng Debas thông báo đã đình chỉ chức vụ của Ngoại trưởng Mangos.
Đồng thời yêu cầu bà phối hợp điều tra sau khi Israel cho biết bà đã gặp người đồng cấp Israel Eli.
Tại Italia, dù hai nước không có quan hệ chính thức. Văn phòng của bà Mangos khẳng định Ngoại trưởng Libya đã bác đề nghị về một cuộc gặp chính thức với ông Cohen.
Tuy nhiên, họ đã tình cờ gặp mặt khi bà Marcos có cuộc gặp với Ngoại trưởng Italia Antonio Tajani.
Liên quan cuộc khủng hoảng người di cư tại châu Âu, ngày hôm qua Italia đã phải chật vật ứng phó với dòng người di cư từ Bắc Phi và các nước Ban Căng.
Trong khi tổ chức Chữ thập đỏ kêu gọi tăng cường nỗ lực quốc tế.
Trong việc ngăn cuộc khủng hoảng người di cư.
Cảnh sát cho biết hơn 4.200 người đã đến đảo Lampedusa ở cực nam của Italia vào cuối tuần qua.
Mặc dù đây là con số kỷ lục, song nhà chức trách vẫn kiểm soát được tình hình.
Tại đảo Lampedusa, những người di cư phải ở trong những khu vực tạm trú.
Vốn thường xuyên quá tải trước khi được chuyển tới đảo Sicily.
Tổ chức Chữ thập đỏ Italia đã tiếp quản cơ sở này vào ngày 1 tháng 6.
Từ đầu năm tới nay, Italia đã ghi nhận hơn 107.500 người di cư bằng đường biển.
Cao hơn so với con số chỉ khoảng 53.000 người trong cùng kỳ năm ngoái.
Trước tình hình này, chính phủ Italia đã cam kết ngăn chặn nạn buôn người.
Và hạn chế hoạt động của các tàu cứu hộ thuộc các tổ chức phi chính phủ.
Trong khi đó, Chủ tịch Tổ chức Chữ thập đỏ Italia hối thúc triển khai chính sách di cư mới.
Ngày 28 tháng 8, Bộ Thương mại Mỹ thông báo Washington và Bắc Kinh.
Đã nhất trí triển khai một nền tảng đối thoại về việc thực thi các biện pháp.
Kiểm soát xuất khẩu, đồng thời thành lập nhóm công tác chuyên phụ trách về các vấn đề thương mại.
Thông báo được đưa ra trong cuộc hội đàm diễn ra cùng ngày tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Giữa Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc Vương Văn Đào và người đồng cấp Mỹ Gina Raimondo đang ở thăm Trung Quốc.
Bộ trưởng Raimondo khẳng định nền tảng đối thoại trên sẽ giúp Mỹ làm rõ những hiểu lầm.
Liên quan đến chính sách an ninh của nước này, trong khi tạo điều kiện cho Trung Quốc bày tỏ những quan ngại.
Bà nhấn mạnh Washington cam kết minh bạch về chiến lược thực thi kiểm soát xuất khẩu.
Hai bên cũng nhất trí thành lập một nhóm công tác nhằm đưa ra giải pháp về các vấn đề thương mại và đầu tư.
Cũng như thúc đẩy lợi ích thương mại của Mỹ ở Trung Quốc.
Nhóm công tác sẽ tiến hành họp thường kỳ hai lần một năm với cuộc họp đầu tiên do Mỹ chủ trì.
Dự kiến diễn ra vào đầu năm 2025.
Hai bên cũng đặt mục tiêu thực hiện các cuộc gặp thường niên cấp bộ trưởng thương mại.
Chuyến thăm Trung Quốc của bà Raimondo kéo dài 4 ngày, từ 27 tháng 8 đến 30 tháng 8.
Nối tiếp loạt chuyến thăm Trung Quốc của các quan chức cấp cao trong chính phủ Mỹ.
Diễn ra trong vài tháng trở lại đây nhằm xoa dịu căng thẳng giữa hai nền kinh tế lớn hàng đầu thế giới.
Ngày 28 tháng 8, Bộ Tổng tham mưu phòng vệ dân sự Cuba DC đã ban bố cảnh báo lốc xoáy.
Tại các tỉnh miền Tây Pinar del Rio, Artemisa và huyện đảo đặc biệt Isla de les Juventus.
Sau khi bão nhiệt đới Idalia tiếp tục mạnh lên và có nguy cơ trở thành cuồng phong khi đi qua vùng biển Tây Bắc Caribe.
Công điện số 02 của DC nêu rõ.
Tỉnh Mayabeque và thủ đô La Habana cũng được đặt trong tình trạng chú ý.
DC yêu cầu các tỉnh miền Trung Cuba tăng cường giám sát khí tượng thủy văn.
Xác định kế hoạch giảm thiểu rủi ro thiên tai và áp dụng các biện pháp phù hợp với điều kiện của từng vùng lãnh thổ.
Để bảo vệ người dân và nền kinh tế.
Thủ tướng Cuba Manuel Marrero kêu gọi người dân chú ý theo dõi thông tin chính thống.
Và tuân thủ nghiêm túc các chỉ dẫn của DC và chính quyền địa phương.
Cũng như các quy tắc ứng xử đã được thiết lập để tránh thiệt hại về nhân mạng. Các hình ảnh vệ tinh và radar.
Cho thấy ở các khu vực lân cận tâm hoàn lưu bão có mưa lớn.
Idalia đang có sức gió đạt tới 100 km trên giờ và dự báo sẽ có cường độ mạnh hơn.
Đạt sức gió tối đa 119 km trên giờ trong vòng từ 12 đến 24 giờ tới khi đi qua vùng lãnh thổ này của Cuba.
Các chuyên gia dự báo sẽ có những đợt sóng dâng cao ở bờ biển phía nam của khu vực phía tây Cuba.
Nguy cơ lũ lụt ven biển từ nhẹ đến trung bình.
Thưa quý vị, dân số cao tuổi tại Hàn Quốc đang tăng rất nhanh.
Và ngày càng có nhiều người cao tuổi phải sống một mình.
Do đó nhu cầu về các dịch vụ chăm sóc cũng tăng theo.
Trong đó có thể kể đến dịch vụ điện thoại AI cho phép nhân viên ảo kiểm tra tình trạng người già.
Và thông báo cho các dịch vụ phúc lợi trong các trường hợp gặp nạn. Mr. Beck is 78 years old.
Ông Beck năm nay đã 78 tuổi.
Ông rất vui khi nhận được cuộc gọi hỏi thăm tình hình giấc ngủ và ăn uống của ông mỗi tuần một lần.
Điều đặc biệt là cuộc gọi này không đến từ người thân của ông.
Mà là một người bạn ảo do trí tuệ nhân tạo AI điều hành.
Tôi cho rằng dịch vụ này cần được phát triển hơn nữa.
Nó thực sự đã trở thành người bạn của tôi.
Mới đây, tỉnh Gyeonggi-do đã bắt đầu triển khai dịch vụ đồng hành với người cao tuổi.
Dành cho những người già sống một mình.
Người bạn đồng hành AI sử dụng các mô hình ngôn ngữ có quy mô tương tự như ChatGPT.
Để thực hiện các cuộc trò chuyện sâu hơn, hấp dẫn hơn.
Tôi không ngờ đó là cuộc gọi từ robot.
Thật an ủi khi nhận được cuộc gọi như vậy.
tôi không biết nó là một cuộc gọi từ robot
Trong các cuộc trò chuyện này, nếu có bất kỳ tín hiệu không ổn nào.
Chẳng hạn như biểu hiện trầm cảm hay gặp khó khăn trong cuộc sống.
AI sẽ gửi cảnh báo cho trung tâm cuộc gọi phúc lợi khẩn cấp.
Đồng thời nhắc nhở người thật đăng ký.
Nếu ba lần gọi điện không nhận được trả lời.
Nhân viên dịch vụ phúc lợi sẽ liên hệ trực tiếp với người dùng.
Hoặc đại diện dịch vụ phúc lợi từ các chính quyền địa phương sẽ đến thăm nơi cư trú.
Dân số cao tuổi ở tỉnh Gyeonggi-do.
Đã vượt quá 2 triệu người.
Mỗi năm con số này tăng ít nhất 200.000 người.
Thật khó để theo kịp dịch vụ chăm sóc cá nhân hóa.
Trong thời đại dân số đang già hóa nhanh chóng.
Nhu cầu về các dịch vụ chăm sóc cá nhân kỹ thuật số như vậy ngày càng tăng.
Thưa quý vị, kể từ đầu năm ngoái,
Ai Cập đã hứng chịu một cuộc khủng hoảng kinh tế ngày càng leo thang.
Với khoảng 60% trong dân số 104 triệu người ước tính ở dưới hoặc gần với mức nghèo khổ.
Tỷ lệ lạm phát chính thức hàng.
Năm tăng vọt lên hơn 30.
Làm trầm trọng thêm cuộc sống vốn đã khó khăn.
Trong bối cảnh đó, nhiều người phụ nữ ở Ai Cập đã phải vay nợ để trang trải cuộc sống.
Rồi phải vào tù vì nợ nần.
Sau khi được trả tự do, họ lại phải đối mặt với sự kỳ thị của xã hội.
Và chật vật gây dựng lại cuộc sống.
Đây cũng là thực trạng sẽ được phản ánh trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Người phụ nữ ba con này.
Cho cháu gái của mình kết hôn. Thế nhưng, chỉ làm công việc bán ngô rong hàng ngày, bà không thể.
Lại hai đứa cháu cho tôi nuôi. Khi cháu gái kết hôn, tôi mua cho con bé đồ dùng nhà bếp.
Tôi đã ký một biên lai mua hàng chống với khoản nợ nhiều hơn số tiền tôi thực sự mượn.
Sau đó tôi lại bị ung thư.
Cảnh sát thì bắt đầu tìm kiếm tôi.
Tôi sống trong sợ hãi và kinh hoàng.
Tôi không thể ngủ được.
Chỉ cần tưởng tượng cảnh sát sẽ gõ cửa.
Rồi tôi bị hộ tống đi trước mặt mọi người.
Cảm giác như một cái chết từ từ.
Người phụ nữ này chỉ là một trong số hàng nghìn người phải ngồi tù.
Hoặc có nguy cơ phải ngồi tù mỗi năm vì không trả được nợ ở Ai Cập.
Mặc dù nhiều tổ chức đã làm việc với các quỹ xã hội.
Để hỗ trợ trả nợ cho một số tù nhân và đảm bảo họ được trả tự do.
Tuy nhiên, vấn đề không chỉ dừng ở đó.
Hầu hết phụ nữ ra tù sau thời gian thụ án đều phải vật lộn để mưu sinh.
Đồng thời đối mặt với những lời bàn tán, kỳ thị của mọi người xung quanh.
Thậm chí trong nhiều trường hợp, tình trạng nghèo đói tiếp diễn.
Khiến họ lại một lần nữa phải đi vay nợ.
Chúng ta đang nói đến những phụ nữ nghèo, có thể nói là nghèo cùng cực.
Thật không may, họ lại là trụ cột chính của gia đình.
Người chồng có thể đã bỏ đi, không cung cấp hỗ trợ tài chính hay đang phải ngồi tù.
Vì vậy, các bà mẹ hầu hết là mù chữ, không có kinh nghiệm làm việc trước đây.
Và kỹ năng cũng không đảm bảo cho họ một công việc ổn định.
Họ không chỉ bị gạt ra ngoài lề xã hội.
Việc từng ngồi tù, có tiền án tiền sự sẽ được lưu lại trên giấy tờ.
Khiến họ rất khó tìm được việc làm.
Một số người đối xử tốt và giúp đỡ tôi.
Một số khác coi tôi như đối tượng bị truy nã.
Tôi từng nghe thấy mọi người bàn tán những điều không đúng về mình.
Dù thực tế họ đều biết rằng tôi nợ nần vì trả chi phí kết hôn cho cháu gái.
Họ nói với tôi một kiểu, còn sau lưng tôi lại là chuyện khác.
Vấn nạn những tù nhân của nghèo đói tại Ai Cập đã thu hút sự chú ý.
Khi hồi đầu năm nay, Tổng thống Abdel Fattah.

Lệnh ân xá cho nhiều phụ nữ và đàn ông mắc nợ phải ngồi tù.
Tổng cộng 85 tù nhân đã được trả tự do.
Đây được đánh giá là bước tiến tích cực, song chưa đủ để thay đổi tình hình.
يعني هي نقطة الحقيقة منورة كويسة جدا. Lệnh ân xá là một tia sáng, thế nhưng mỗi ngày vẫn có rất nhiều người ra vào nhà tù. في ناس.
Chừng nào họ còn chưa có việc làm, vấn đề thất nghiệp còn nghiêm trọng.
Thì sẽ còn có người mắc nợ.
Các tổ chức xã hội hiện đang vận động nhiều nguồn lực.
Để tăng cường hỗ trợ cho những phụ nữ mắc nợ.
Giúp họ đảm bảo nhu cầu cơ bản của cuộc sống.
Thông qua các dự án đào tạo kỹ năng, mô hình hợp tác xã cùng sản xuất.
Và bên cạnh những hỗ trợ về tài chính.
Sự kỳ thị của xã hội vốn đã ăn sâu.
Rõ ràng sẽ mất nhiều thời gian và nỗ lực hơn để giải quyết.